Cùng với 172 quốc gia vùng lãnh thổ và khoảng 7.000 thành phố trên toàn thế giới.
Việt Nam đã hưởng ứng chiến dịch Giờ trái đất 2017 với thông điệp "Tắt đèn, bật tương lai".
Bằng hành động biểu trưng là tắt đèn trong 1 giờ từ 20 giờ 30 phút đến 21 giờ 30 phút.
Lễ phát động nghi thức tắt đèn giờ trái đất 2017 vừa được tổ chức vào 20 giờ tại quảng trường Cách mạng tháng 8 Hà Nội.
Năm nay là năm thứ 9 Việt Nam tham gia hưởng ứng và là năm thứ 11 chiến dịch Giờ trái đất được tổ chức trên thế giới.
Chiến dịch Giờ trái đất năm 2017 là một trong những hành động của chính phủ, người dân Việt Nam.
Thể hiện cam kết giảm 8% lượng phát thải khí nhà kính đến năm 2030.
Góp phần cùng thế giới chung tay trong cuộc chiến chống ứng phó biến đổi khí hậu.
Vào đúng 20 giờ 30 phút, nghi thức tắt đèn hưởng ứng giờ trái đất 2017 đã diễn ra.
Tất cả các thiết bị điện sẽ ngừng hoạt động và đồng hồ kWh sẽ được kích hoạt.
Riêng chiến dịch hưởng ứng giờ trái đất trong năm 2016 đã tiết kiệm được 451.000 kWh.
Với ý nghĩa khuyến khích hành động xa hơn một giờ tắt đèn, mỗi hành động nhỏ sẽ mang đến ý nghĩa lớn.
Góp phần thay đổi nhận thức cộng đồng về bảo vệ môi trường, tiết kiệm năng lượng, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Hy vọng chương trình sẽ lan tỏa trong cả 365 ngày trong năm.
Góp phần nâng cao ý thức sử dụng năng lượng tiết kiệm.
Hiệu quả của người dân.